Thứ nhất là vận động các cái hộ mà tự ý trồng để tháo dỡ, thì trường hợp mà các cái đối tượng mà không chấp hành thì chính quyền địa phương phải tiến hành lập biên bản để trung tâm phát triển quỹ đất tỉnh. Trên cơ sở đó thì sẽ không đưa vào cái phương án bồi thường cho đền bù cho các trường hợp này.
trường hợp các đối tượng không chấp hành chính quyền địa phương tiến hành lập biên bản để trung tâm phát triển của đất tỉnh này
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng của tỉnh Con Tum cần có những biện pháp quyết liệt để giải quyết tình trạng này, tránh đội vốn dự án.
Trong phần tin quốc tế, đa số giáo viên Mỹ không muốn được trang bị vũ khí khi lên lớp.
Tổng thống Vladimir Putin trong lòng người dân Nga.
Cơ quan An toàn Giao thông Đường cao tốc Quốc gia Mỹ vừa mở một cuộc điều tra về một loạt vụ tai nạn giao thông gây chết người, trong đó túi khí được lắp trong các ô tô của Hyundai và Kia không hoạt động.
Văn phòng điều tra sai phạm ODI thuộc Cơ quan An toàn Giao thông Đường cao tốc Quốc gia Mỹ cho biết đã nhận được báo cáo về 6 vụ tai nạn nghiêm trọng liên quan tới các dòng xe của Hyundai và Kia, trong đó các túi khí không bung ra khi xảy ra va chạm.
Các vụ tai nạn này đã khiến 6 người thiệt mạng và 4 người bị thương.
Theo ODI, thiết bị kiểm soát túi khí bị.
Lỗi có thể là nguyên nhân khiến các túi khí không hoạt động.
Hồi cuối tháng 2 vừa qua, Hyundai đã công bố báo cáo về vấn đề lỗi túi khí, khiến hãng này phải thu hồi 155.000 xe dòng Sonata sản xuất từ tháng 12 năm 2009 đến tháng 9 năm 2010 tại nhà máy ở bang Alabama, miền Nam nước Mỹ.
Hãng sản xuất ô tô của Hàn Quốc cho biết vẫn chưa tìm ra biện pháp khắc phục lỗi kỹ thuật này.
Đợt thu hồi trên được tiến hành sau khi Hyundai được báo cáo về 3 vụ tai nạn liên quan tới trục trặc ở hệ thống túi khí, trong khi vụ tai nạn thứ tư đang được điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo kết quả từ cuộc thăm dò cho thấy, đa số giáo viên ở Mỹ đều không muốn được trang bị vũ khí khi lên lớp.
Thông tin trên được công bố trong bối cảnh nước Mỹ đang xem xét thông qua dự luật kiểm soát súng đạn chặt chẽ hơn.
Theo kết quả thăm dò của Gallup, khoảng 70% số giáo viên tham gia được thăm dò không cho rằng họ hay các nhân viên khác của trường cần được vũ trang khi đến trường và 60% cho rằng súng sẽ khiến cho trường học ít an toàn hơn.
Trong khi đó, có 18% giáo viên cho biết họ sẽ nộp đơn xin.
Theo học các khóa huấn luyện đặc biệt để sẵn sàng sử dụng súng ở trường trong trường hợp cấp bách. 2/3 trong số này bày tỏ rất tự tin sẽ sử dụng súng hiệu quả trong trường hợp có xả súng.
Khoảng 25% giáo viên được thăm dò cho hay họ hiện đang sở hữu ít nhất một khẩu súng.
Tuy nhiên, theo cả ba cuộc khảo sát, ý tưởng mang súng vào trường học của Tổng thống Donald Trump cũng tạo ra nhiều sự nghi ngờ trong số những người đi dạy học.
Trước đó, ông Trump đã đưa ra ý tưởng trang bị súng cho khoảng 1/5 số giáo viên trên toàn quốc, kể cả những người là cựu chiến binh hay từng được huấn luyện về cách sử dụng vũ khí.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa công bố báo cáo cho biết dịch bệnh bạch hầu đã lan nhanh trên toàn quốc ở Yemen với hơn 1.300 trường hợp bị nhiễm.
WHO cũng cảnh báo Yemen có thể đối mặt với nguy cơ bùng phát trở lại của dịch tả.
Theo WHO, trẻ em và thanh niên chiếm gần 80% số ca nhiễm bệnh và hơn 70 người đã tử vong vì căn bệnh này. Bệnh bạch hầu lần đầu tiên được báo cáo tại Yemen vào tháng 10 năm 2017 là căn bệnh truyền nhiễm và có thể gây tử vong. Bệnh chủ yếu lây nhiễm qua đường hô hấp. Chiến dịch tiêm phòng vaccine cho 2,7 triệu trẻ em Yemen đã được hoàn thành.
Không thể phủ nhận, nước Nga dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Putin đã và đang lớn mạnh về kinh tế, chính trị và an ninh, giữ vững vai trò cường quốc của mình trên trường quốc tế.
Và cũng bởi vậy, Tổng thống Vladimir Putin vẫn mãi là người hùng trong lòng hàng triệu người dân Nga.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.